Tự ý thu tiền bất chính của người dân, Lê Minh Hợp sinh năm 1969, trú tại xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La lợi dụng khởi tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, từ năm 2019 đến 30 tháng 4 năm 2022, đối tượng Lê Minh Hợp lợi dụng là nhân viên phòng kế hoạch kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn nông nghiệp Tô Hiệu, Sơn La, phụ trách đội thống nhất, đã tự ý thu tiền chuyển đổi đất nông nghiệp trồng cây ngắn ngày sang cây lâu năm và chuyển đổi hợp đồng sang tên của hai hộ dân tại tiểu khu Thống Nhất, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn với số tiền là 52,5 triệu đồng.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang cho biết đang củng cố hồ sơ, đề nghị xử lý đối tượng Trần Lâm, trú tại phường 9 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 28 tháng 11, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra bắt quả tang đối tượng Lâm đang thực hiện hành vi thu tiền nợ tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Theo lời khai ban đầu, thời gian qua.
Lâm đã cho 21 người vay nợ với lãi suất cao, thu lời bất chính trên 150 triệu đồng.
Khám xét tại nơi ở của Lâm tại thành phố Châu Đốc, lực lượng thu giữ thêm nhiều tăng vật có liên quan.
Trong những ngày qua, lực lượng công an thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận đã liên tiếp triệt phá nhiều nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá mùa World Cup.
Đêm ngày 30 tháng 11, công an thành phố Phan Thiết đã bắt quả tang hai nhóm đối tượng tại hai quán cà phê đang tổ chức cá độ bóng đá cho hàng chục đối tượng tham gia.
Hai đối tượng đứng ra tổ chức cá độ của hai nhóm là Nguyễn Văn Hiền và Phạm Văn An.
Trước đó vào đêm ngày 29 tháng 11, lực lượng công an cũng đã bắt giữ đối tượng Lương Văn Ý đang tổ chức cho 12 con bạc tham gia cá độ bóng đá tại một quán cà phê.
Trung bình mỗi ngày số tiền giao dịch giữa các đối tượng với các con bạc.
Lên đến hàng chục triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Quản Quốc Huy.
Trú tại huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào tháng 10 năm 2022, Huy đã chuyển 2.450.000 đồng cho một người đàn ông huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để nhận cháu bé sinh năm 2009.
Trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên về làm phục vụ cho các quán hát karaoke trên địa bàn thị trấn Bình Gia.
Trong quá trình làm việc tại các quán hát, Huy đã bắt cháu phải khai gian tuổi và trả 120.000 đồng một giờ phục vụ.
Sau khi làm được khoảng 10 ngày thì cháu bé xin nghỉ việc và phải trả nhiều khoản tiền cho Huy thì mới được về nhà.
đến ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai cháu bé đã đến công an tỉnh lạng sơn để trình báo vụ việc
Cháu bé đã đến công an tỉnh Lạng Sơn để trình báo vụ việc.
Liên quan đến vụ lùi xe gây tai nạn khiến ba mẹ con tử vong.
Vào chiều ngày 2 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng 24 ngày.
Đối với Trần Hữu Dương, chú tại tỉnh Gia Lai về tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trần Hữu Dương là người đã lái xe ô tô tải đi.
Trên quốc lộ 1 qua địa phận xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên.
Khiến ba mẹ con trú tại xã Vạn Bình, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa tử vong vào chiều ngày 26 tháng 11.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy quá trình lùi xe của lái xe Trần Hữu Dương thực hiện không đúng quy định.
Không quan sát khả năng gây nguy hiểm ở phía sau và không có người trợ giúp hướng dẫn lùi xe.
Dương không phát hiện xe gắn máy từ phía sau chạy tới nên việc lùi xe đã gây ra tai nạn thương tâm trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản, sinh năm một nghìn chín trăm.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Địa chỉ thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và 2022.
Với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để bán tinh quạng sắt.
Nhưng thực tế công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt cọc mua quặng.
Vào tài khoản công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân với tổng số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản.
Liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ một đối tượng giết người để cướp tài sản ở tỉnh Bình Dương, lẩn trốn đến tỉnh Đắk Lắk sinh sống.
Đó là Hồ Văn Thương, chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Trước đó Thương đến thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương làm công nhân và có tham gia đánh bạc. Do bị thua tiền.
Đối tượng nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào chiều ngày 14 tháng 7, Thương mang theo một con dao đến ngôi nhà hoang ở phường Thới Hòa.
Phát hiện anh Nguyễn Văn Huân đang nhặt sắt vụn trên tầng 2.
Đối tượng đã dùng dao đâm anh Huân rồi cả hai vật lộn và cùng rơi xuống đất khiến anh Huân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thương đã lục người nạn nhân lấy đi 200.000 đồng và một điện thoại, mang cầm cố được 5 triệu.
Sau đó đối tượng trốn đến nhà vợ ở huyện Grong Park, tỉnh Đắk Lắk sinh sống cho đến khi bị bắt.
Tuổi Nguyễn Thế Nghĩa, chú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Với tổng hình phạt tù là 63 tháng tù giam.
Sau mỗi lần mãn hạn tù, Nghĩa không tìm công việc ổn định mà tiếp tục trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Nam Định khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, Nghĩa đã trèo tường đột nhập vào nhà số 98 Trần Thừa, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Trộm được hai điện thoại di động và hai đôi bông tai, một nhẫn, một dây chuyền bằng vàng, bằng bạc.
Nhận được trình báo của người dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã huy động lực lượng điều tra xác minh.
Nhanh chóng làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản Nguyễn Thế Nghĩa.
Qua đấu tranh, Nghĩa còn khai nhận thêm một vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Nam Định.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long.
Tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 2 tháng 12, sau khi uống rượu, Long đã cầm dao rựa đi lang thang trong khu phố 3.
Phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Khi tới trước nhà người phụ nữ 67 tuổi ở phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Long xông vào chém nhiều nhát vào hai vợ chồng người phụ nữ này.
Hậu quả khiến người vợ tử vong tại hiện trường, người chồng bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì hiện tượng lợi dụng đồng bào dân tộc thiểu số nhẹ dạ cả tin.
Để lừa xuất cảnh trái phép qua Campuchia lao động với chiêu trò việc nhẹ lương cao.
Đã xuất hiện ở khu vực miền núi biên giới.
Dù đã được lực lượng công an và chính quyền sở tại thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở.
Nhưng một số bà con thì vẫn bị lừa bởi bẫy việc làm.
Đây là hồi chuông cảnh báo cho nhiều người dân trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán người.
Không việc làm, thiếu hiểu biết, muốn có công việc để kiếm tiền.
Hai bạn trẻ này đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo và bị rụ rỗ xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Giấc mộng làm giàu đổi đời chưa thấy. Chỉ biết rằng giờ đây.
Hai nạn nhân này phải gánh thêm một khoản nợ khổng lồ để nộp tiền cho đối tượng lừa đảo.
Bạn ấy nhắn tin giới thiệu việc cho em. Xong thì làm quen em từ được một tháng rồi.
Xong bà ấy rủ em đi, em bảo em không có tiền thì bà ấy bảo trả tiền ép xe đi.
Xong em từ Mường Nhé này đi đến Hà Nội có người ta đón. Xong người ta mua vé máy bay em bay về Sài Gòn.
Xong có một.
Anh tài xế taxi nó chở em đi qua cái nhà nghỉ, xong hai anh kia nó lại đi đón được hai em nữa.
Thì này, búa này thì đưa đi qua bên dưới luôn.
Em cũng bất ngờ sợ và sợ lúc đó không về được.
Họ bảo là khi mình về thì mình mất tiền vé bay, tiền ăn ở, một người 76 triệu.
Thì các đối tượng xấu đã thông qua.
Các trang mạng xã hội để chủ động nhắn tin cho các em ngỏ ý về việc mà tuyển dụng các lao động làm việc cho công ty ở nước ngoài.
Với lời hứa là việc nhẹ lương cao, mức lương thì từ 18 đến 20 triệu.
Và điều kiện tham gia lao động chỉ cần là sử dụng được điện thoại thông minh.
Mà đối tượng chúng hướng đến là các thanh thiếu niên, những cái đối tượng, cái trường hợp mà bỏ học hoặc thất nghiệp tại địa bàn.
Cơ quan chức năng cũng cho biết thêm, đây là hai nạn nhân đầu tiên trên địa bàn huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên bị lừa đảo bán qua Campuchia lao động.
Khi bị bán qua Campuchia cho các chủ thầu lao động, các nạn nhân bị ép làm việc liên tục từ 16 đến 20 tiếng đồng hồ một ngày.
Nếu không đạt sẽ bị đánh đập dã man.
Để trở về, gia đình các nạn nhân phải trả cho chúng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Và chỉ đến khi mất tiền, mất cả người thì lúc đó người dân mới tìm đến cơ quan công an để báo tin nhờ giải cứu.
Thì ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Người dân là không đi lao động làm thuê được.
Cho nên là khi ở nhà nhàn rỗi thì người dân tìm hiểu thì dễ bị lừa bịp, lôi kéo vào tham gia vào các cái hoạt động mà đi lao động làm thuê tại Campuchia như thời gian vừa qua.
Trước cái thực trạng này thì đối với huyện Mường Nhé đang triển khai quyết liệt các cái nghị quyết của huyện về phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó đặc biệt là về phát triển kinh tế lâm nghiệp và chăn nuôi đại gia súc.
Sẽ giải quyết việc làm rất.
Cho người dân Mường Nhé nó sẽ góp phần vào hạn chế được những cái tình trạng như trên. Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân, vụ việc trên chính là hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả mọi người.
Đừng bao giờ nhẹ dạ cả tin người lạ.
Hãy tìm cho mình một chỗ làm đáng tin cậy.
Và tuyệt đối không bao giờ tin câu chuyện có công việc nhẹ mà lương cao do các đối tượng lừa đảo vẽ nên.
Bởi đó chỉ là giấc mơ không có thật mà thôi.
Ngày hôm nay, địa bàn huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra mưa lớn liên tục gây ngập lụt cục bộ tại nhiều khu vực dân cư, đường giao thông.
Theo thông tin ban đầu thì chiều cùng ngày, một người điều khiển xe máy lưu thông qua đoạn đường bị ngập sâu đã bị mất tích trong dòng nước lũ.
Trước diễn biến phức tạp tình hình thời tiết, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an huyện Phú Lộc nhanh chóng triển khai lực lượng điều hòa hướng dẫn giao thông, đồng thời về vùng sung yếu giúp đỡ người dân.